Một vụ cháy nhà liên hoàn vừa xảy ra tại huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, khiến ba ngôi nhà bị thiệt hại.
Cụ thể vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua mùng 5 tháng 5, hỏa hoạn đã xảy ra tại một ngôi nhà ở thôn Tống Ngoài, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu.
Sau đó cháy lan sang hai ngôi nhà bên cạnh. Ngay sau khi phát hiện có cháy xảy ra, người dân trong thôn đã cùng các gia đình gặp nạn tìm cách cứu chữa.
Nhưng đám cháy quá lớn nên rất khó dập tắt. Sau khi đám cháy được khống chế thì một ngôi nhà sàn bị cháy rụi hoàn toàn.
Hai nhà sàn còn lại bị cháy một phần, ước tính thiệt hại ban đầu xác định khoảng gần 300 triệu đồng.
Hiện chính quyền địa phương đã bố trí nơi ăn ở tạm cho các hộ dân trên.